Trong 9 tháng năm 2019, nhà máy lọc dầu Dung Quất, tỉnh Quảng Ngãi đã vận hành ổn định 107% công suất, sản xuất khoảng 5,16 triệu tấn sản phẩm.
Trong đó, tổng sản lượng tiêu thụ các sản phẩm như xăng A92 và A95, dầu hỏa, nhiên liệu phản lực.
Diesel khí hóa lỏng, polypropylene và dầu nhiên liệu đạt 5,1 triệu tấn. Doanh thu từ nhà máy lọc dầu Dung Quất.
Và các hoạt động đạt hơn 75.000 tỷ đồng, nộp ngân sách gần 7.000 tỷ đồng.
Dự kiến từ nay đến cuối năm 2019, nhà máy lọc dầu Dung Quất sản xuất khoảng 1,5 triệu tấn sản phẩm cung ứng cho thị trường trong nước.